Trong 2 ngày là ngày 19 và ngày 20 tháng 8 tại Hà Nội, Hội nghị quốc tế lần thứ tư về những tiến bộ công nghệ và nghiên cứu lâm sàng trong y học chính xác được tổ chức tại Bệnh viện Bạch Mai.
Thu hút trên 30 chuyên gia hàng đầu quốc tế và trên 500 đại biểu là các thầy thuốc, nhà nghiên cứu về ung thư, sinh học phân tử, tế bào gốc.
Hội nghị quốc tế Transmed được tổ chức hàng năm tại Việt Nam với mục tiêu cập nhật các tiến bộ công nghệ mới và các thành tựu toàn cầu trong lĩnh vực gen, tế bào gốc.
Thúc đẩy nâng cao năng lực, hợp tác nghiên cứu quốc tế với các bệnh viện và phát triển sự nghiệp cho thế hệ khoa học trẻ.
Bên cạnh đó, hội nghị cũng là nơi để các nhà quản lý bệnh viện, các chuyên gia có cơ hội gặp gỡ, trao đổi thông tin và chia sẻ kinh nghiệm về tiến bộ mới trong công nghệ gen và tế bào gốc.
Hiệu quả và ứng dụng trong chẩn đoán điều.
Ung thư, góp phần nâng cao chất lượng khám chữa bệnh, nâng cao chất lượng cuộc sống cho bệnh nhân ung thư.
Tại hội nghị quốc tế Transmed lần thứ tư, có khoảng 40 báo cáo khoa học mang tính chuyên sâu, tập trung cập nhật những tiến bộ mới nhất trên thế giới trong lĩnh vực chẩn đoán.
Điều trị ung thư, bao gồm điều trị miễn dịch, trí tuệ nhân tạo trong y học, nghiên cứu ứng dụng tế bào gốc, tế bào iPS, gen trị liệu và thực hành lâm sàng điều trị miễn dịch ung thư.